Và các bạn theo dõi chương trình Thời sự sáng của truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay thứ Tư ngày 4 tháng 1 có những nội dung đáng chú ý sau. Hà Nội sẽ dung
chương trình hôm nay thứ tư ngày bốn tháng một có những nội dung đáng chú ý sau
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Chưa có bằng chứng tin tặc Nga tác động tới cuộc bầu cử Mỹ.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thành phố Hà Nội sẽ tổ chức nhiều chương trình biểu diễn nghệ thuật, thể dục thể thao phục vụ nhân dân thủ đô.
Trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017.
Đây là thông tin được Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội đưa ra.
Trong buổi giao ban báo chí do Thành ủy Hà Nội tổ chức vào chiều qua, mùng 3 tháng 1.
Theo đó, nhiều chương trình nghệ thuật sẽ được tổ chức tại vườn hoa tượng đài Lý Thái Tổ.
Trung tâm quận Hà Đông, quận Tây Hồ, thị xã Sơn Tây và trước cửa sân vận động Mỹ Đình.
Thành phố Hà Nội cũng tổ chức các buổi chiếu phim cho bà con ở nông thôn.
Các xã vùng sâu, vùng xa trên địa bàn.
Cũng tại buổi giao ban, ông Tô Văn Động, Giám đốc Sở Văn hóa Thông tin Hà Nội cho biết.
Thực hiện chỉ thị số 11 của Ban Bí thư về việc tổ chức Tết năm 2017.
Hà Nội sẽ không bắn pháo hoa vào dịp Tết năm nay.
Thay vào đó, Sở Văn hóa Thông tin đã có văn bản.
Khuyến khích các nhà thờ, đình, đền chùa rung chuông thời điểm giao thừa.
Hy vọng sự cộng hưởng đó sẽ là hình thức báo hiệu năm mới tới.
Ngân hàng Nhà nước cũng vừa phát đi thông cáo về việc triển khai một số công tác.
Trong dịp Tết Nguyên đán 2000.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước, các ngân hàng nhà nước tỉnh, thành phố.
Tuyệt đối không chi các loại tiền mới in.
Còn nguyên seri nếu còn tồn kho từ 5.000 đồng trở xuống vào lưu thông.
Chỉ chi các loại tiền đã qua lưu thông.
Để đáp ứng nhu cầu thanh toán của người dân.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các đơn vị kiểm tra và xử lý nghiêm.
Các trường hợp kinh doanh tiền mệnh giá nhỏ trái phép.
Tại các khu di tích đền chùa, lễ hội hoặc kinh doanh trên mạng.
Gây ảnh hưởng đến tình hình lưu thông tiền tệ.
Đến văn hóa và hình ảnh của đồng tiền Việt Nam.
Đặc biệt, nghiêm cấm cán bộ ngân hàng nhà nước.
Các ngân hàng lợi dụng, tiếp tay, cung cấp các loại tiền mới.
Cho các đối tượng kinh doanh đổi tiền hưởng chênh lệch.
Kể cả việc lựa chọn những đồng tiền đã qua lưu thông.
Nhưng còn mới để tập hợp thành thép bó.
Cũng liên quan đến công tác chuẩn bị đón Tết Nguyên đán.
Tết Đinh Dậu 2017 này, học sinh sinh viên và cán bộ công nhân viên chức.
Được nghỉ 7 ngày, từ ngày 29 tháng Chạp đến hết ngày 5 tháng Giêng.
Vì vậy, dự kiến lưu lượng hành khách trước và sau các kỳ nghỉ Tết.
Sẽ tăng cao hơn so với ngày thường.
Hà Nội đã lên phương án tăng cường thêm hàng chục lượt xe.
Để phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân.
Nhằm đáp ứng tốt nhu cầu đi lại của nhân dân.
Từ ngày 17 đến ngày 23 tháng 1 sẽ bố trí 10.395 lượt xe một ngày.
Phục vụ theo biểu đồ hiện tại, sẵn sàng tăng cường giải tỏa hành khách.
Tại các bến xe.
Ngày 24 tháng 1 cũng bố trí trên 10.300 lượt xe một ngày.
ngày hai mươi năm tháng một bố trí tám tám trăm năm mươi bốn lượt xe một ngày

Ngày 26 tháng 1 bố trí 7.990 lượt xe một ngày.
Ngày 27 tháng 1 bố trí 5.461 lượt xe một ngày. Ngày.
28 tháng 1, tức ngày mùng 1 Tết, bố trí 3.296 lượt xe một ngày.
Ngày 29 tháng 1 bố trí 5.440 lượt xe một ngày.
Ngày 30 tháng 1 bố trí 6.554 lượt xe một ngày.
Ngày 31 tháng 1 bố trí 7.499 lượt xe trên một ngày.
Từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 2, bố trí 10.395 lượt xe trên một ngày.
Trong suốt dịp phục vụ Tết Nguyên đán.
Transico cũng bố trí dự phòng 29 xe trên một ngày.
Trên 22 tuyến xe buýt để sẵn sàng tăng cường giải tỏa.
khi lượng hành khách tăng đột biến.
Chúng ta đã đang dần cảm nhận được không khí Tết ở Hà Nội.
Khi những cây đào cành đào đã bắt đầu ra phố.
Các vườn đào ở phường Nhật Tân, Phú Thượng.
Và khu vườn đào quận Tây Hồ, Hà Nội.
Cũng đã nhộn nhịp người mua kẻ bán.
Một phần do yếu tố thời tiết.
Một phần do người dân chơi đào sớm.
Nên đào Hà Nội đã rời vườn.
Mang không khí Tết về với nhiều gia đình.
Lâu nay, con phố Lạc Long Quân, quận Tây Hồ.
Nổi tiếng bày bán các loại đào thế.
mỗi khi Tết đến xuân về.
Năm nay, các chậu đào với thế độc, lạ.
Đã được nhiều khách hàng tới tận vườn.
Tham quan khảo sát giá.
Trong đó có nhiều người đã nhận được.
Đơn hàng đặt mua, thuê đào.
Ở ngã tư Lạc Long Quân An Dương Vương.
Gia đình ông Công Văn Tuấn, tổ 22 cụm 3.
Phường Phú Thượng đã đặt hơn 50 chậu đào thế.
Đào của chúng tôi thì nói chung là mọi năm thì năm nào.
Đào đẹp, đào to, đào bé nó đều có hết.
Nói chung các cái giá nó như cái này.
Tầm cỡ từ 8 đến 10 triệu.
Cây to, gốc to trước thì giá nó cao hơn một tí.
Nó dao động nhiều mức lắm chị ạ.
Ví dụ như những cái giá nó dao động.
Khoảng tầm từ 10 triệu cho đến 30 triệu.
Mặc dù năm nay không được thuận lợi.
Cho việc chăm sóc và giữ cho đào nở đúng độ.
Tuy nhiên, các nhà vườn đều đang thực hiện.
Các bí kíp để chăm sóc đào ra nụ.
Bung hoa vào đúng thời điểm.
Chuyển giao năm cũ và năm mới.
Có nhà thì mơi hết tất cả.
Có nhà thì hạn chế tưới nước.
Nhưng mà những cái mẹo vặt đấy.
Thì là nó sẽ dẫn đến là.
Những cái nước hoa đầu tiên.
Nó sẽ không được tươi.
Khi nào mà mình mang về.
Tưới nước đầy đủ.
Thì lúc đấy là đào nó hồi.
Cái nước mã thứ hai.
Thì nó sẽ tươi và nó đẹp hơn.
Hiện tại, Đào đã lên phố.
Công việc làm vườn cuối năm.
Của các chủ vườn đào.
Tuy có bận rộn.
Nhưng cũng thêm phần nhộn nhịp, hứng khởi.
Họ vừa làm vừa hy vọng.
Thời tiết thuận lợi hơn.
Bán được nhiều cây.
Để gia đình cùng đón.
Một cái Tết no ấm, sung túc.
Tiếp tục với các thông tin.
Đáng chú ý khác.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Vừa có văn bản chỉ đạo.
Triển khai xử phạt vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông.
Được phát hiện qua hệ thống.
Camera giám sát giao thông.
Tại các nút giao thông trọng điểm.
Trên địa bàn thành phố.
Từ ngày 16 tháng 1.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Giao công an thành phố.
Chủ trì tổ chức hướng dẫn.
Nhắc nhở, tuyên truyền.
Người tham gia giao thông.
Biết chủ trương xử phạt của thành phố.
Đến hết ngày 15 tháng 1.
Từ ngày 16 tháng 1.
Bắt đầu tiến hành xử phạt.
Hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Được phát hiện qua hệ thống.
Việc xử phạt sẽ căn cứ.
Theo hình ảnh ghi lại từ camera.
Được đặt tại 8 nút giao thông trọng điểm.
Như Lê Duẩn, ông Ích Khiêm.
Nguyễn Văn Linh, Trần Phú, Bạch Đằng.
Điện Biên Phủ, Hà Huy Tập.
Nút giao thông cầu vượt ngã ba Huế.
Và Ngũ Hành Sơn, Hồ Xuân Hương, Lê Văn Hiến.
Trước đó, việc xử phạt hành vi.
Vi phạm luật giao thông đường bộ.
Thông qua hệ thống camera giám sát.
Được thành phố Đà Nẵng triển khai thực hiện.
Tại các nút giao thông trên trục đường.
cách mạng tháng tám
Tỉnh Quảng Ngãi vừa đồng ý chủ trương.
Mở phố đi bộ trên đảo Lý Sơn.
Dài 3 km gắn với sản phẩm du lịch.
Dịch vụ biển đảo đặc thù hấp dẫn.
Du khách trong nước và quốc tế.
Phố đi bộ hoạt động sẽ thu hút.
Khách đến Lý Sơn tham quan nhiều hơn.
Thúc đẩy phát triển du lịch ở địa phương.
Tuyến đường cơ động ven biển huyện đảo Lý Sơn.
Nơi dự kiến hình thành phố đi bộ.
Dự án nâng cấp đường cơ động ven biển.
Đoạn từ cầu vượt neo đậu tàu thuyền thôn Tây.
Xã An Vĩnh đến khách sạn Mường Thanh.
Được thực hiện theo hình thức đối tác công tư PPP.
Huyện đảo Lý Sơn sẽ lập phố đi bộ.
Gắn với sản phẩm du lịch, dịch vụ biển đảo đặc thù.
Hấp dẫn khách du lịch trong nước, quốc tế.
Năm 2015, Quảng Ngãi thu hút 650.000 lượt khách du lịch.
Trong đó có 47 lượt khách quốc tế.
Đạt tổng doanh thu 560 tỷ đồng.
Tăng 18% so với năm hai nghìn mười.
Tại Đồng Tháp chỉ còn vài ngày nữa.
Là tuần lễ du lịch 2017 sẽ chính thức bắt đầu.
Những ngày này, ngoài việc tích cực chăm sóc.
Cho các chậu hoa trong vườn.
Các hộ trồng hoa ở làng hoa Sa đéc.
Đã chủ động sắp xếp bày trí.
Trước mặt tiền nhà khá bắt mắt.
Để chào đón khách du lịch gần xa.
Nhiều giống hoa đẹp được người dân đưa lên kệ.
Để phục vụ khách tham quan mua sắm, chụp ảnh.
Nhiều không gian hoa mang đậm chất thôn quê.
Cũng được nhà vườn đầu tư.
Để khách tham quan có nơi thư giãn, chụp ảnh.
Khi đến tham quan không gian làng hoa.
Một số hộ sản xuất hoa kiểng.
Còn mạnh dạn đầu tư mở thêm dịch vụ giải khát.
Cho thuê xe đạp đôi để du khách tham quan làng hoa.
Theo thống kê của phòng kinh tế.
Toàn thành phố Sa Đéc đang chuẩn bị hơn.
Phục vụ cho thị trường Tết Nguyên đán Đình Dậu hai nghìn hai mươi.
Và tuần lễ du lịch hai nghìn hai mươi.
Trong đó, làng hoa San Yên, Cai Giao.
Thuộc phường Tân Duy Đông.
Là nơi có diện tích tập trung trồng nhiều nhất.
Với hơn 2 chủng loại.
Như dừa cạn, dạ yến thảo, cát tường.
Cúc Tiger, cúc đồng tiền, tử la lan và hoa hồng.
Đây cũng là một trong những nơi du lịch trọng điểm trong tuần lễ du lịch tỉnh Đồng Tháp, bắt đầu từ ngày 7 tháng 1 đến hết ngày 14 tháng 1 năm 2017. Trong phần tiếp theo của chương trình, 81,7% dân số tham gia bảo hiểm y tế. Cát Hải giải bài toán phát triển nông nghiệp huyện đảo. Người dân tham gia bảo hiểm y

bắt đầu từ ngày bảy tháng một
đến hết ngày mười bốn tháng một năm hai nghìn mười bảy

ở syri đáp lại thủ tướng iraq ghi nhận những nỗ lực của pháp trong liên minh quốc tế chống is
đồng thời khẳng định các lực lượng iraq đang bước vào giai đoạn cuối cùng để đánh đuổi nhóm

di tản khẩn cấp khi một đám cháy lớn thiêu dụi ít nhất một trăm linh căn nhà tại thành phố venbien
Và đoàn kết của Pháp đối với chiến dịch giải phóng thành phố Mosul của Iraq khỏi IS. Tổng thống Hollande cho rằng chiến dịch giải phóng Mosul có thể thành công trong mùa xuân năm 2017. Tuy nhiên, ông lưu ý cần tập trung nỗ lực chống IS tại thành phố Raqqa ở Syria. Đáp lại, Thủ tướng Iraq ghi nhận những nỗ lực của Pháp trong Liên minh quốc tế chống IS, đồng thời khẳng định các lực lượng Iraq đang bước vào giai đoạn cuối cùng để đánh đuổi nhóm Hồi giáo này ra khỏi lãnh thổ của mình. Trong khi đó, tại Chile, hơn 400 người phải di tản khẩn cấp khi một đám cháy lớn thiêu rụi ít nhất 100 căn nhà tại thành phố ven biển Valparaiso, khiến ít nhất 19 người bị thương. Bộ Nội vụ Chile cho biết ít nhất 19 người bị thương.
Nhẹ và 500 ngôi nhà khác đang đứng trước nguy cơ bị thiêu rụi và 350 căn nhà có nguy cơ bị bén lửa.
Các nhà chức trách nước này đã cắt điện 47.000 hộ gia đình trong khu vực hỏa hoạn để đề phòng.
Các sự cố đáng tiếc khác. Bên cạnh đó, chính quyền đã huy động máy bay thả bom nước và trực thăng.
Tham gia cứu hộ, đồng thời đến hiện trường để xác định nguyên nhân của vụ hỏa hoạn.
Theo thông tin ban đầu, ngọn lửa xuất phát từ một câu.
Lạc bộ của ngư dân. Ngoài ra, lửa cháy lan nhanh vì gió to và nhiệt độ cao, điều kiện vệ sinh.
Kém đã khiến cho ngọn lửa lan sang các đống rác để tại hẻm núi và cháy dữ dội hơn.
Trong năm 2017, Mexico sẽ tiếp tục phải đối mặt với thách thức về người di cư trái phép.
Đặc biệt là làn sóng di cư mạnh mẽ của người Haiti và châu Phi.
Và cùng với đó là những người di cư từ các nước Trung Mỹ và châu Á.
Theo nhận định của các chuyên gia an ninh Mexico.
Quốc gia Bắc Trung Mỹ này sẽ phải tập trung nhiều nguồn lực hơn nữa cả về con người và tài chính.
Dành cho người di cư trái phép, đồng thời phải tạo điều kiện tốt nhất cho hàng trăm nghìn người.
Mexico bị trục xuất từ Mỹ như việc làm mới, các dịch vụ y tế, giáo dục và xã hội.
Trong 11 tháng đầu năm ngoái, số người châu Á nhập cư trái phép vào Mexico để tìm đường sang Mỹ.
Đã lên tới 4.374 trường hợp, tăng gấp hai lần so với cùng kỳ năm 2017.
Trong khi số lượng người châu Phi nhập cư trái phép cũng cao chưa từng có trong lịch sử.
Với 16.268 người và xu hướng này sẽ có thể tiếp tục tăng trong năm 2019.
Theo chính phủ Mexico, hiện có khoảng 4.500 người di cư, trong đó có 2.380 người Haiti.
Đang bị mắc kẹt tại biên giới giữa nước này với Mỹ để chờ được phía Mỹ tiếp nhận.
Còn tại Trung Quốc, Trung tâm Khí tượng học Quốc gia hôm qua đã ban bố cảnh báo đỏ.
Về tình trạng ô nhiễm không khí nặng do sương mù dày đặc ở một số khu vực miền Bắc và miền Đông nước này.
Từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 4 tháng 1, sương mù dày đặc ở khu vực Bắc Kinh, Thiên Tân, Hà Bắc.
Cũng như ở các tỉnh Hà Nam, Sơn Đông, An Huy và Giang Tô sẽ khiến cho tầm nhìn giảm xuống dưới 500 m.
Và có thể xuống dưới 50 mét trong trường hợp sương mù quá dày đặc.
Giới chức địa phương cảnh báo các lái xe tại khu vực bị ảnh hưởng nên giảm tốc độ.
Trong khi các sân bay, hải cảng nên áp dụng các biện pháp an toàn tránh gây ra sự cố.
Mức cảnh báo màu đỏ là mức cảnh báo cao nhất trong thang cảnh báo ô nhiễm không khí 4 cấp độ.
Sau cảnh báo đỏ tiếp đến là cảnh báo màu cam, vàng và xanh.